Đoàn chuyên gia về gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc của Nhật Bản đã tới Cục gìn giữ hòa bình Việt Nam.
Phối hợp tổ chức khai mạc lớp trao đổi chuyên môn kinh nghiệm thực hiện nhiệm vụ gìn giữ hòa bình.
Tại phái bộ giữa đội công binh gìn giữ hòa bình của Việt Nam và Nhật Bản.
Công tác trao đổi chuyên môn kinh nghiệm lần này giữa hai bên diễn ra trong bối cảnh hết sức có ý nghĩa.
Khi Bộ Quốc phòng hai nước mới ký tuyên bố tầm nhìn chung về quan hệ quốc phòng hướng đến thập niên tiếp theo.
Trong đó, hợp tác trong lĩnh vực gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc giữa hai bộ quốc phòng là nội dung được quan tâm thúc đẩy trong tương lai. Trong cái đợt trao đổi kinh nghiệm giữa Nhật Bản và Việt Nam lần này ấy, thì chúng tôi chủ trương là sẽ đi sâu về các cái kinh nghiệm cũng như là các cái kiến thức xử lý các vấn đề liên quan tới đội công binh gìn giữ hòa bình tại Nam Sudan. Cái việc mà chúng ta tăng cường hợp tác trên lĩnh vực gìn giữ hòa bình với Bộ Quốc phòng Nhật Bản và đặc biệt.
Là trao đổi kinh nghiệm lần này ấy, nó có một cái ý nghĩa rất là quan trọng, bởi vì nó làm tăng cường thêm cái quan hệ quốc phòng giữa hai nước nói chung.
Và đặc biệt là cái quan hệ trên cái lĩnh vực gìn giữ hòa bình và chỉ huy, điều hành cũng như là vận hành một cái đội công binh cụ thể nói riêng.
Việt Nam đang tập trung đẩy nhanh công tác chuẩn bị nhằm triển khai thành công đội công binh tới phái bộ vào năm 2025.
Vì vậy, đây là dịp để đội công binh Cục gìn giữ hòa bình Việt Nam.
Trao đổi chuyên môn, chia sẻ kinh nghiệm với các chuyên gia Nhật Bản để sẵn sàng tham gia gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc tại các phái bộ trong tương lai.